Đối với các hoạt động dịch vụ khác, thành phố cần chọn các giải pháp trên cơ sở được gì và mất gì nếu mở lại.
Chủ tịch ubnd tp hcm ông Phan Văn Mãi chia sẻ.
Thông qua việc xét nghiệm, giám sát hàng ngày, thành phố sẽ phân vùng nguy cơ.
và điều chỉnh các hoạt động theo đúng tinh thần của nghị quyết một trăm hai mươi tám
Dự kiến đến ngày 15 tháng 11, thành phố sẽ công bố chính thức về các điều chỉnh trong thời gian sau đó.
Nguồn lây của những F từ đâu?
Bước sang tuần thứ hai của tháng 11.
Những dấu hiệu phức tạp của dịch COVID-19 tại tp hcm được bộc lộ ngày càng rõ nét.
Chỉ sau một tuần, ca mắc mới tăng nhanh ở các huyện Cần Giờ, Nhà Bè.
Khiến cả hai địa phương này tăng cấp độ dịch.
Theo lý giải của ngành y tế, huyện Nhà Bè có hai khu công nghiệp lớn.
Trong quá trình trở lại làm việc.
Nhiều người lao động có kết quả test nhanh dương tính với SARS cov hai.
Những ca mắc covid mười chín tăng tại huyện Cần Giờ liên quan đến việc trở về địa phương.
Của một nhóm công nhân từ hai khu công nghiệp trên.
Ngay sau khi nhận được yếu tố nguy cơ tại khu vực sản xuất.
Ông Nguyễn Văn Nên, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã dẫn đầu các đoàn công tác.
Làm việc với ban quản lý khu công nghệ cao và ban quản lý các khu chế xuất.
Khu công nghiệp thành phố.
Trao đổi với báo chí bên lề buổi làm việc, Bí thư Thành ủy Tp hcm nhận định.
Xu hướng của dịch COVID-19 gần đây đáng lo ngại.
Một trong những phần việc quan trọng hiện tại là xác định các nguồn lây.
Của những f mới xuất hiện.
Lãnh đạo thành phố đang cho báo cáo phân tích về nguồn lây.
Hiện tại, ở đây thì nói các f từ địa phương lên, các địa phương lại nói f từ đây về.
Khi các doanh nghiệp đã quản lý chặt chẽ rồi thì các địa phương khi xuất hiện f.
Cần biết nguồn lây từ đâu, ông Nguyễn Văn Nên nhìn nhận.
Để làm rõ được vấn đề đó, ông Nguyễn Văn Nên cho rằng.
Các địa phương cần làm rõ được f từ đâu đến và tiền sử tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Những đội phản ứng nhanh cần được thành lập ngay để khi xuất hiện ca nhiễm.
Ổ lây nhiễm có thể phản ứng và phân tích kịp thời.
Phương án nào để kiểm soát các hoạt động?
Ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp hcm cho biết.
Hiện tại dịch covid mười chín toàn địa bàn đang ở cấp độ hai.
Tuy nhiên, cấp độ dịch COVID-19 ở từng địa phương là khác nhau.
Khi tình hình dịch COVID-19 có diễn biến xấu đến một mức nào đó.
Việc xiết lại các hoạt động là điều cần làm.
Thành phố sẽ đánh giá tình hình dịch mỗi tuần và đưa ra quyết định về độ mở.
Thông qua việc xét nghiệm, giám sát hàng ngày.
Thành phố sẽ phân vùng nguy cơ và điều chỉnh các hoạt động theo đúng tinh thần của nghị quyết 128.
Dự kiến đến ngày 15 tháng 11.
Thành phố sẽ công bố chính thức về các điều chỉnh trong thời gian sau đó.
Hiện nay, chúng ta không thể có giải pháp hoàn hảo mà chỉ có giải pháp tốt hơn.
Các giải pháp được dựa trên đánh giá sữa được gì và mất gì.
Nếu cho phép hoạt động hoặc không cho phép.
Người đứng đầu chính quyền thành phố nêu ra.
Ông Phan Văn Mãi cho biết, quan điểm của thành phố là sống thích ứng với dịch.
Tuy nhiên, quá trình đi đến việc thích ứng ấy cần thời gian để hoàn thiện.
Việc mở cửa cần chắc chắn và không thể có trạng thái bình thường như trước.
Nhìn nhận về những khó khăn, thách thức của thành phố trong thời gian tới.
Ông Nguyễn Văn Nên, Bí thư Thành ủy Tp hcm cho rằng.
Ngay cả khi các hoạt động được mở lại theo từng bước, công tác kiểm soát vẫn gặp nhiều khó khăn.
Dù đã đánh giá tình hình dịch covid mười chín tại từng địa phương.
Nhưng thành phố chưa thể kiểm soát được người đi từ vùng này sang vùng khác.
Nơi áp dụng các thí điểm mới cho các hoạt động cũng không thể ngăn cản người từ nơi khác đến.
Từ ngày 28 tháng 10.
Thành phố Hồ Chí Minh chính thức mở lại quán ăn tại chỗ.
Trong đó có quận 7 và thành phố Thủ Đức được thí điểm phục vụ kèm đồ uống có cồn.
Theo đó, các hàng quán được mở bán tại chỗ nếu đáp ứng được các quy định.
Theo bộ tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống dịch COVID-19.
Ngoài ra các cơ sở cần tuân thủ những quy định cụ thể.
Hiện tại, thành phố đang có những phương án phù hợp cho việc mở rộng phục vụ rượu bia.
đồ uống có cồn trên địa bàn.
Vậy phương án đó được thực hiện như thế nào?
Có nên mở rộng phục vụ rượu bia, đồ uống có cồn trên địa bàn thành phố hay không?
Quý vị hãy cùng theo dõi thông tin tiếp theo.
Sau hơn nửa tháng thí điểm phục vụ rượu bia tại hàng quán bán tại chỗ.
Ở quận 7, thành phố Thủ Đức.
Ông Bùi Tá Hoàng Vũ, Giám đốc Sở Công Thương tp hcm cho biết.
Việc thí điểm phục vụ đồ uống có cồn tại tp Thủ Đức, quận 7.
Được kiểm tra, giám sát thường xuyên và không phát sinh vấn đề tiêu cực.
Lãnh đạo Sở Công Thương nêu quan điểm.
Việc ngồi cùng bạn bè cũng là cách thức giải tỏa căng thẳng.
Tránh những tác động tiêu cực của dịch bệnh.
Xét cả yếu tố về độ bao phủ vaccine covid mười chín.
Ông Bùi Tá Hoàng Vũ kiến nghị.
Ubnd tp hcm xem xét.
Cho phép được phục vụ đồ uống có cồn tại tất cả hàng quán.
Đồng tình với ý kiến trên, lãnh đạo Sở Y tế.
Và Sở Du lịch tp hcm cũng nhìn nhận.
Thành phố nên mở rộng một cách có kiểm soát.
Việc kinh doanh rượu bia tại nhà hàng.
Việc phục vụ đồ uống có cồn cần được kiểm soát chặt chẽ.
Tuân thủ các bộ tiêu chí an toàn với covid mười chín.
Chia sẻ góc nhìn về vấn đề này.
Chủ tịch Ubnd tp hcm Phan Văn Mãi cho rằng.
Còn nhiều ý kiến chưa nên cho bán rượu bia.
Tại quán ăn ở thời điểm này.
Ông Mãi đánh giá những băn khoăn trên là chính đáng.
Do đó, sau khi kết thúc thời gian thí điểm.
đến ngày mười năm tháng mười một
Ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín tp hcm.
sẽ rút ra những kinh nghiệm của quận bảy.
và thành phố Thủ Đức để tính toán phương án tiếp theo.
Nếu tình hình dịch bệnh chuyển biến tốt.
Thí điểm này sẽ được mở rộng.
Ở những địa bàn an toàn và có nhu cầu.
Người đứng đầu chính quyền thành phố nhấn mạnh.
Theo đó, bộ tiêu chí mới của tp hcm.
Cho cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Được phép hoạt động trở lại.
Nếu đáp ứng các tiêu chí tương ứng với từng đối tượng.
Bao gồm cơ sở kinh doanh.
Chủ cơ sở, nhân viên phục vụ và khách hàng.
Tiêu chí đầu tiên dành cho cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Là phải có giấy chứng nhận.
Đảm bảo đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Khu vực giao nhận hàng.
Cần đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Trang bị đầy đủ nước rửa tay.
Xà phòng, dung dịch sát khuẩn.
Và thiết bị, dụng cụ, phương tiện làm khô tay.
Các cơ sở tự tổ chức.
Xét nghiệm SARS cov hai ngẫu nhiên.
Định kỳ cho người làm việc.
Tại nơi có nguy cơ lây nhiễm cao.
Cơ sở cần đăng ký mã qr.
Và tổ chức quét mã cho người tham gia hoạt động.
Tiêu chí thứ hai.
Là khách hàng phải thực hiện nghiêm quy tắc 5K.
Thực khách cần quét mã qr.
và tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Tiêu chí thứ ba.
Là nhân viên phục vụ.
Người bán hàng, giao nhận hàng.
Liên hệ cơ sở phải tuân thủ quy tắc 5K.
Ngoài ra, những người này.
Cần thực hiện xét nghiệm sars cov hai sàng lọc.
Tầm soát định kỳ.
hoặc khi có các biểu hiện nghi mắc covid mười chín.
Tiêu chí thứ tư là chủ cơ sở.
Cần có kế hoạch và chịu trách nhiệm triển khai.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống covid mười chín.
Tại cơ sở.
Đối với việc ăn uống tại chỗ.
Chủ cơ sở cần có phương án tổ chức kinh doanh.
Công khai số lượng khách tối đa được ăn uống.
Tại cơ sở trong cùng một thời điểm.
Có bảng thông báo số lượng khách hàng.
Không được vượt quá số lượng đã thông báo.
Trên đây là thông tin mới nhất.
Về tình hình trạng thái mới của thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật.
Những tin tức mới nhất về dịch bệnh COVID-19.
Đến với quý vị khán giả. Tuy thành phố Hồ Chí Minh hay các thành phố lớn đang.
Mở cửa và hoạt động lại bình thường.
Nhưng quý vị cũng không nên chủ quan.
Vì khi tiêm vaccine rồi.
Chúng ta vẫn có khả năng bị lây nhiễm COVID.
Thực hiện đúng quy định của Bộ Y tế đưa ra.
và tự phòng tránh bảo vệ cho bản thân.
Đồng thời cập nhật tin tức hàng ngày.
về dịch bệnh trên kênh youtube
Báo Sức khỏe và Đời sống của chúng tôi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.